Tại buổi tiếp ông Liam Fox, Bộ trưởng Thương mại Quốc tế Vương quốc Anh và Bắc Ireland đang thăm làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn chính phủ Anh tiếp tục hỗ trợ đào tạo nhân lực chất lượng cao.
Giảng dạy tiếng Anh và tạo điều kiện thuận lợi cho sinh viên Việt Nam sang học tập tại Anh.
Về quan hệ thương mại song phương, Thủ tướng nhấn mạnh với tiềm năng rất lớn.
Do đó, Thủ tướng mong muốn trước năm 2020, hai nước nỗ lực tăng gấp đôi kim ngạch thương mại.
So với mức hơn 5,6 tỷ đô la một năm như hiện nay.
Về đầu tư, Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Doanh nghiệp của Anh làm ăn thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng bày tỏ hy vọng Anh thúc đẩy hiệp định thương mại tự do EU Việt Nam.
gọi tắt là evfta, sớm được phê chuẩn và thực thi.
Bộ trưởng Liam Fox vui mừng nhận thấy chính phủ hai nước đạt được nhiều thành tiệu trong hợp tác.
Đồng thời khẳng định mặc dù sắp tới rời khỏi EU nhưng Anh vẫn hướng đến tăng cường hợp tác kinh tế với các nước.
Hướng đầu tư ra nước ngoài, bảo đảm sự thương mại tự do, qua đó tăng cường sự thịnh vượng, góp phần bảo đảm an ninh, ổn.
Toàn cầu. Anh nhận thấy có nhiều lĩnh vực mà hai nước có triển vọng hợp tác, nhất là mua bán máy bay thương mại.
Giới thiệu việc học, hỗ trợ tiếng Anh, kể cả triển vọng hợp tác về an ninh và quốc phòng.
Bộ trưởng cho rằng Vương quốc Anh cam kết tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội.
Điều đó cũng góp phần vào thịnh vượng của Anh.
Hy vọng chính phủ hai nước cùng hợp tác chặt chẽ để phát triển quan hệ trên các lĩnh vực.